Tổng cục Đường bộ Việt Nam vừa đề xuất hai phương án xử lý bất cập tại trạm thu phí T2 trên quốc lộ 91, thành phố Cần Thơ.
Hai phương án được đề xuất là di rời trạm T2 về phía thành phố Cần Thơ qua ngã ba Lộ Tẻ hoặc là giữ nguyên trạm thu phí T2.
Tổng cục Đường bộ đề xuất Bộ Giao thông Vận tải chủ trì cùng các ngân hàng cho nhà đầu tư điều chỉnh lại cơ cấu trả nợ gốc và giữ nguyên nhóm nợ cho nhà đầu tư.
Khi đó dự án chỉ tổ chức thu phí hoàn vốn tại trạm T1, trạm thu phí T2 là trạm thu phí hoàn vốn cho dự án BOT tuyến quốc lộ 91 và 91B.